Hy vọng là qua những chia sẻ của hai bác sĩ thì quý vị khán giả, đặc biệt là những người bệnh thiếu máu cơ tim.
Những người bệnh đái tháo đường hay là tăng huyết áp thì cũng thật sự là lưu ý đến những cái tâm huyết.
Mà các bác sĩ đã đặt vào cái phác đồ điều trị để có thể tuân thủ một cách tốt nhất, đúng không ạ?
Vâng, và với những cái trường hợp mà người bệnh thiếu máu cơ tim đã được điều trị bằng thuốc hoặc là đặt stent.
Nhưng mà cái tình trạng đau thắt ngực nó vẫn kéo dài dai dẳng thì làm thế nào để có thể hạn chế được cái tình trạng này ạ, thưa bác sĩ Cường?
Câu hỏi này là rất là hay và rất là thực tế.
Thật ra thì chúng ta giải quyết những cái các biến cố, ví dụ như mạch hẹp này, chúng ta làm cầu nối này, hay chúng ta đặt stent này.
Chúng ta đã giải quyết những cái gọi là những vấn đề gọi là những cái lớn, mạch lớn. Mạch lớn.
Nhưng mà có những cái mạch mà chúng ta chụp được không chụp được. Đấy nó không phải là cái chúng ta nhìn được hết đâu.
Nhưng mà có những cái không nhìn được hết. Thì mà nó ví dụ như là cái dòng chảy nó bị chậm, ví dụ như vậy, cái dòng chảy nó chậm này thì cũng không đạt yêu cầu.
Đấy, ví dụ như vậy.
Thế thì mỗi một cái.
Nó có cái điều trị, tức là những cái điều trị từng mức.
Nhưng mà điều trị bằng thuốc là điều trị cơ bản.
Và điều trị đấy là điều trị nền tảng.
Các biện pháp khác được chỉ định tùy theo từng người bệnh.
Và cái thuốc thì nó sẽ căn cứ vào tình trạng của người bệnh.
Rất nhiều trường hợp là chúng ta giải quyết một cách tối đa.
Nhưng mà người bệnh vẫn bị đau ngực, ví dụ như vậy.
Cơ tim vẫn có thể thiếu máu.
Cái chuyện đấy không cấm được.
Thậm chí là bởi vì bản thân cái sinh lý cái mạch nó cũng đã như thế rồi.
Rồi khi mà cái tuổi cao thì nó vữa xơ nó cứng.
Nó như thế thì cũng không chỉ riêng là phải tiểu đường mới bị đâu.
Và nhiều những bệnh nhân khác không bị tiểu đường cũng bị.
Vậy thì người ta phải dùng thuốc.
Người ta kết hợp rất nhiều cơ chế.
Nhiều cơ chế.
Quốc. Ví dụ như là.
Chính vì thế cho nên là người ta mới lại đề xuất ra rất là nhiều các phương pháp thuốc.
Ví dụ như thuốc này là thuốc chống thiếu máu cặn này.
Thuốc này là thuốc giải quyết những cái cơn đau tồn dư này.
Và trong những cái cơn đau tồn dư đấy thì người ta đặt ra rất là nhiều giả thuyết.
Và những người ta cũng rất là nhiều nghiên cứu.
Thí dụ như là người ta bảo là ở cái mạch thì đầu tiên thì mình giải quyết nó thông thoáng rồi.
Nhưng về sau này cái trao đổi chất ở các vi tuần hoàn nó vẫn còn bị cản trở.
Do cái tình trạng vữa sơ động mạch.
Thì người ta có những cái thuốc.
Ví dụ người ta làm tiếp tục, người ta làm giãn các vi mạch ra.
Ví dụ như vậy.
Thì lại có thuốc.
Người ta gọi là thuốc giãn mạch vành.
Làm sao cho người ta cái nội mạc ở đấy nó cải thiện nó tốt.
Ví dụ như vậy.
Thì có những cái thuốc mà lợi trong cái trường hợp này.
Ví dụ như là ở bệnh nhân tiểu đường thì có những cái thuốc mà người thầy thuốc không thể không cho bệnh nhân được.
Cho là bắt buộc.
Ví dụ như là các thuốc ức chế men chuyển.
Nghĩa là bắt buộc.
Dạ vâng ạ.
Rất là cảm ơn những cái giải đáp vô cùng chi tiết.
Phó giáo sư tiến sĩ Tạ Mạnh Cường.
Cũng đúng là như bác sĩ Hằng cũng vừa nói.
Đó thực sự là một cái nghệ thuật của các bác sĩ trong cái điều trị bệnh đúng không ạ?
Vâng, và bên cạnh cái việc tuân thủ điều trị cũng như là có được những cái chế độ sinh hoạt lành mạnh rồi kết hợp tập luyện và dinh dưỡng.
Thì cũng có nhiều người bệnh thiếu máu cơ tim có sử dụng cái sản phẩm chiết xuất từ thông Dahurian để có thể hỗ trợ trong cái việc điều trị bệnh của mình.
Vậy thì xin hỏi bác sĩ Hằng là thông Dahurian thì có công dụng như thế nào đối với người bệnh thiếu máu cơ tim ạ?
Nếu như những cái tài liệu mà tôi đọc được ý, thì Dahurian là những cái thông ở vùng Siberia mà có.

vậy thì xin hỏi bác sĩ hằng là thông dahurian thì có công dụng như thế nào đối với người bệnh thiếu máu cơ tim ạ
Thì có một loại thông thì Dahurian là một trong những loại thông mà quý nhất trong 100 các loại thông mà được tìm thấy. Thì ở trong cái Dahurian thì có một cái chiết xuất là dihydroquercetin.
Dihydroquercetin thì theo các cái tác dụng mà đọc được thấy thì thứ nhất là nó làm giảm các cái quá trình chết theo chương trình của giảm cái stress oxy hóa và giảm các cái chết theo chương trình của tế bào.
Và có thể đóng góp một trong những cái phần mà trong cái điều trị bệnh tim thiếu máu cơ tim cục bộ.
Thứ hai nữa là làm ổn định các cái sợi.
Colagen bởi vì nó cũng giúp cho ổn định các sợi colagen, làm cho điều hòa các cái giảm các cái thành mạch nó được ổn định hơn và giảm tính thấm thành mạch, giúp cho cái quá trình lưu thông mạch vành nó được tốt hơn.
Tiếp nữa thì cũng làm cho cái cải thiện cái tuần hoàn vi mạch.
Bởi vì tuần hoàn vi mạch thì cũng là những tế bào, là những cái mạch máu rất là nhỏ và chỉ có một tế bào lót và một vài cái sợi colagen thôi.
Thì nếu như mà.
Cung cấp oxy với hệ hệ tuần hoàn mà bị suy yếu thì có thể làm cho tế bào nó bị tổn thương và gây ra những cái tổn thương cái vi mạch rất là lớn.
Thì có cái ở trong cái Dahurian thì có cái taxifolin này.
Thì sẽ giúp cho làm cải thiện các cái hình dạng của hồng cầu cũng như là giảm fibrin cũng như là giảm cái độ nhớt của máu.
Thì có thể giúp cho là.
Cải thiện cái tuần hoàn vi mạch.
Và cuối cùng thì cũng một cái tác dụng nữa thì là giảm cái LDL và giảm cái xơ vữa mạch máu.
Thì bên cạnh những cái điều trị mà cốt lõi đó là chế độ ăn, thuốc và sinh hoạt và thuốc thì có thể đây cũng là một cái lựa chọn cho người bệnh.
Để cho giúp cho người bệnh được có những cái cải thiện thêm về cái vi mạch.
Đây là cũng là những cái điều trị để là cộng cộng cộng thêm thôi.
Còn cái điều trị chính thì vẫn phải là thuốc.
Làm sao mà tuân thủ thuốc đúng, đủ.
Đúng thuốc, đúng người bệnh và đủ.
Thì mới đạt được cái hiệu quả nó tổng thể được.
Chứ không thì không chỉ vì là mình cứ mình theo như bác sĩ Cường cũng, Phó giáo sư Cường cũng nói đấy ạ.
Mình cứ thấy là mình điều trị ổn ổn rồi thôi cũng không cần đến thăm khám.
Thì là không có nên.
Và không có đi kiểm tra lại.
Và đặc biệt là khi thấy chỉ số đã xét nghiệm bình thường rồi.
tự nhiên mình ngưng thuốc

Thì là cái quá trình bệnh mình lại diễn tiến thêm một cái cấp độ mới.
Và khi đó thì mình phải chạy, thì thầy thuốc lại sẽ rất là mệt với khi phải chạy theo giải quyết những cái hậu quả.
Và có thể là những cái bệnh nhân mà ngưng thuốc rồi.
Bệnh nhân của tôi trong thực tế điều trị ngưng thuốc thì có hôm tôi đã gặp trong một cái phòng can thiệp rồi. Vì lâu không đến khám, không điều trị gì thì đến là về cấp cứu một cái cơn đau ngực chẳng hạn. Đó.
Thì đấy là những cái mà mình cũng rất mong muốn truyền một thông điệp đến cộng đồng, đến người bệnh rằng làm sao mà điều trị một cách nó đầy đủ và thấu đáo và có sự đi khám xem xét lại của bác sĩ một cách theo đúng định kỳ để cái điều trị mà điều chỉnh thuốc cho thật sự là hợp lý và phù hợp.